Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian nói rằng nước này không muốn căng thẳng gia tăng.
Nhưng sẽ đáp trả ngay lập tức và mạnh mẽ hơn trước nếu Israel trả đũa.
Trong một tuyên bố, Tổng thống Iran ông Ebrahim Raisi nói rằng Iran sẽ đáp trả bất kỳ hành động nào chống lại lợi ích của Tehran.
Chúng tôi tuyên bố rõ ràng rằng hành động nhỏ nhất chống lại lợi ích của Iran chắc chắn sẽ gặp phải phản ứng nghiêm trọng.
Diện rộng và đau đớn dù thủ phạm là bất kỳ ai.
Ngày 15 tháng 4 theo giờ địa phương, trong cuộc điện đàm với tiểu vương Qatar Tamim bin Hamad Al Thani.
Tổng thống Iran Ebrahim Raisi nói rằng cuộc tấn công của Iran vào Israel vào cuối tuần trước là một hành động phòng thủ hợp pháp.
Ông Raisi nói, như chúng tôi đã chính thức thông báo, hoạt động của chiến dịch lời hứa đích thực đã được thực hiện thành công với mục đích trừng phạt kẻ gây hấn.
Bây giờ chúng tôi tuyên bố rõ ràng.
Rằng bất kỳ hành động nhỏ nhất nào chống lại lợi ích của Iran chắc chắn sẽ phải đối mặt với phản ứng khốc liệt, sâu rộng và đau đớn đối với bất kỳ thủ phạm nào.
Lời hứa đích thực là tên mà Iran đặt cho vụ không kích quy mô lớn bằng máy bay không người lái UAV và tên lửa kéo dài khoảng 5 tiếng nhằm vào lãnh thổ Israel.
Đây là động thái đáp trả của Tehran sau khi nước này cáo buộc Israel thực hiện vụ tấn công đại sứ quán Iran ở thủ đô Damascus, Syria ngày 1 tháng 4, khiến 12 người thiệt mạng.
Tổng thống Ebrahim Raisi.
Cũng khẳng định chiến dịch này đã mở ra một trang mới và dạy cho Israel một bài học.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian nói rằng nước này không muốn căng thẳng gia tăng, nhưng sẽ đáp trả ngay lập tức và mạnh mẽ hơn trước nếu Israel trả đũa.
Chính quyền Iran cũng khẳng định vụ tấn công Israel vào cuối tuần trước là hành động đầu tiên trong chiến lược cứng rắn mới của Tehran.
Đồng thời cảnh báo Israel sẽ đối mặt với phản ứng trực tiếp và trừng phạt nếu tiếp tục tấn công trong tương lai.
Giới chức Israel chưa đưa ra bình luận.
Về tuyên bố của Tổng thống Iran.
Trong một diễn biến mới đây, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết cuộc tấn công trực tiếp đầu tiên của Iran nhằm vào Israel.
Có một phần không nhỏ lỗi của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Trong bài phát biểu trên truyền hình sau cuộc họp nội các ở Ankara, ông Erdogan nói rằng.
Thật không công bằng khi nhìn nhận vụ tấn công hôm 13 tháng 4 của Iran một cách phiến diện.
Tổng thống Erdogan nói, người chịu trách nhiệm chính cho sự căng thẳng vào tối ngày 13 tháng 4.
Là ông Netanyahu và chính quyền của ông ấy.
Từ ngày 7 tháng 10, chính phủ Israel đã có những động thái nhằm lan truyền căng thẳng ra toàn khu vực.
Họ đã nhắm mục tiêu vào lãnh sự quán Iran ở Syria, vi phạm luật pháp quốc tế và công ước Vienna. Đó là giọt nước làm tràn ly.
Lãnh sự quán Iran ở Damascus, Syria bị tấn công hôm 1 tháng 4.
Khiến 7 sĩ quan cấp cao của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thiệt mạng.
Israel không chính thức nhận trách nhiệm về vụ tấn công, nhưng Iran đã đổ tội cho Tây Jerusalem và tuyên bố sẽ đáp trả.
Chúng tôi đã thấy cách tiếp cận.
Tiêu chuẩn kép của các nước phương Tây, ông Erdogan nói và chỉ ra rằng.
Chỉ một số ít quốc gia lên án động thái của Israel, nhưng họ lại vội vàng chỉ trích phản ứng của Iran.
Tehran hôm 13 tháng 4 đã phóng hàng loạt máy bay không người lái và tên lửa nhằm vào các mục tiêu bên trong Israel.
Mỹ, Anh, Pháp và Jordan đã hỗ trợ Israel, nhưng một số quả đạn đã xuyên thủng hàng phòng không, gây thiệt hại nhỏ.
Ông Erdogan cũng đổ lỗi cho Israel về cuộc xung đột hiện nay.
Nói rằng lực lượng của nước này đã giết hàng chục nghìn thường dân Palestine ở dải Gaza.
Bao gồm cả những người đang xếp hàng nhận viện trợ nhân đạo.
Israel đã thề sẽ trả đũa cuộc tấn công của Iran, mặc dù các đồng minh của họ bao gồm cả Mỹ đang kêu gọi kiềm chế.
Thổ Nhĩ Kỳ hôm Chủ nhật kêu gọi chấm dứt leo thang ở Trung Đông, nói rằng có nguy cơ bùng phát một cuộc chiến tranh khu vực.
Ngày 16 tháng 4, Bộ Ngoại giao Israel kêu gọi các nước thắt chặt các lệnh trừng phạt quốc tế đối với Iran.
Sau vụ Iran nã tên lửa và phóng máy bay không người lái UAV về phía Israel hôm 13 tháng 4.
Theo tờ The Times of Israel đưa tin.
Ngoại trưởng Israel ông Israel Katz cho biết đã liên lạc với 32 quốc gia và nói chuyện với nhiều đối tác.
Kêu gọi mỗi nước áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với dự án tên lửa của Iran.
Và tuyên bố lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran là một tổ chức khủng bố.
Theo ông Katz, đó là một cách để ngăn chặn và làm suy yếu Iran.
Chúng ta phải ngăn chặn Iran ngay bây giờ trước khi quá muộn.
Ông Katz nói thêm rằng bên cạnh phản ứng quân sự đối với việc Tehran tấn công vào Tel Aviv.
Israel cũng đang dẫn đầu một đòn tấn công ngoại giao nhằm chống lại Iran.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen thông báo rằng Washington sẽ áp dụng các biện pháp trừng phạt mới lên Tehran.
Liên quan vụ Iran tấn công Israel.
Theo hãng tin Reuters, các biện pháp trừng phạt mới của Mỹ rất có khả năng sẽ tập trung vào làm giảm khả năng xuất khẩu dầu của Iran.
Bà Yellen nói, chúng tôi sẽ thực hiện các biện pháp trừng phạt bổ sung chống lại Iran trong những ngày tới.
Chúng tôi vẫn chưa đưa ra biện pháp trừng phạt và hiện vẫn đang thảo luận về tất cả lựa chọn.
Nhằm ngăn chặn hoạt động tài trợ cho khủng bố của Iran.
Trong khi đó, một quan chức cấp cao trong Bộ Tài chính Mỹ cho hay Washington đang làm việc với các đối tác G7.
Và các nhà cung cấp dầu lớn trên toàn cầu để tìm biện pháp nhằm làm xói mòn khả năng xuất khẩu dầu của Iran.
Quan chức này nói thêm, chúng tôi sẽ đàm phán với tất cả các nhà cung cấp lớn trên thế giới.
Bao gồm các quốc gia trong G7 và cả Trung Quốc.
Tất cả quốc gia này sẽ tìm cách hạn chế khả năng tiếp cận của Iran đối với các mặt hàng dùng để chế tạo vũ khí.
Ngày 16 tháng 4.
Đại diện cấp cao Liên minh châu Âu EU về chính sách đối ngoại và an ninh, ông Josep Borrell cho biết.
EU chuẩn bị mở rộng các biện pháp trừng phạt đối với Iran để đáp trả cuộc tấn công của Tehran vào Israel.
Ông Borrell cho hay một số thành viên EU đã đề xuất mở rộng trừng phạt nhằm hạn chế Iran xuất khẩu UAV.
Cũng như ngăn Iran viện trợ cho các lực lượng ủy nhiệm của nước này ở Trung Đông.
Đức, Pháp và một số thành viên EU khác đã công khai ủng hộ đề xuất này.
Bên cạnh đó, ông Borrell cho biết một số thành viên EU cũng nêu khả năng trừng phạt của IRGC.
Tuy nhiên, ông Borrell nhắc lại rằng IRGC chỉ có thể bị coi là tổ chức khủng bố.
Nếu cơ quan có thẩm quyền ở quốc gia thành viên EU phát hiện rằng nhóm này đã tham gia hoạt động khủng bố.
Nhà ngoại giao hàng đầu EU cho biết sẽ yêu cầu cơ quan ngoại giao của EU xem xét lại vấn đề này.
Đáp lại, Tổng thống Iran ông Ebrahim Raisi tuyên bố Iran sẽ đáp trả bất kỳ hành động nào chống lại lợi ích của Tehran.
Chúng tôi tuyên bố rõ ràng hành động nhỏ nhất chống lại lợi ích của Iran chắc chắn sẽ gặp phải phản ứng nghiêm trọng.
Diện rộng và đau đớn dù thủ phạm là bất kỳ ai.
Chính phủ Israel đang thúc giục Thủ tướng Benjamin Netanyahu ra lệnh tấn công vào các cơ sở trọng yếu của Iran.
Càng sớm càng tốt để đáp trả cuộc tấn công hôm 13 tháng 4 của Iran.
Ông Michael Semet, phóng viên chính trị tại tập đoàn phát thanh truyền hình Israel chia sẻ trên Telegram.
Các bộ trưởng trong chính phủ đang thúc giục ông Netanyahu tấn công vào các cơ sở trọng yếu ở Iran.
Để đáp trả cuộc tấn công của Iran vào Israel.
Giới chức Israel đang tranh cãi nảy lửa về vấn đề này.
Tuy nhiên, hầu hết ý kiến đều cho rằng hành động đáp trả nên được thực hiện càng sớm càng tốt.
Ông Semet cũng cho biết thêm, theo một quan chức cấp cao của chính phủ.
Mỗi ngày trôi qua, khả năng xảy ra một cuộc tấn công trả đũa đáng kể nhằm vào Iran đang giảm dần.
Hầu hết số tên lửa và máy bay không người lái UAV mà Iran phóng vào Israel hôm 13 tháng 4.
Đều bị hệ thống phòng không của Israel đánh chặn.
Cuộc không kích này của Iran được xem là hành động đáp trả cuộc tấn công hôm 1 tháng 4 tại Damascus, Syria.
Khiến 7 thành viên của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thiệt mạng.
Trong đó có hai tướng lĩnh.
Israel không xác nhận cũng không phủ nhận vai trò của mình trong vụ tấn công đó.
Gần đây, một video xuất hiện trên mạng cho thấy Iran đang vận chuyển tên lửa tới thủ đô nước này.
để chuẩn bị cho giai đoạn tiếp theo của cuộc tấn công Israel.
Hãng tin Ahadat của Saudi cho biết trong đoạn phim.
Các vũ khí được vận chuyển bao gồm hệ thống phòng thủ S-300, S-200 và Bava 373.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đang kêu gọi ông Netanyahu thể hiện sự.
Hiện Mỹ và đồng minh phương Tây đang lo ngại về khả năng leo thang xung đột tại Trung Đông.
Trong bối cảnh cuộc chiến Israel-Hamas ở Gaza đã khiến gần 34.000 người Palestine thiệt mạng.
Mỹ cũng nằm trong số các quốc gia đã giúp Israel bắn hạ UAV và tên lửa của Iran hôm 13 tháng 4.
Nội các chiến tranh của Israel sắp họp lần thứ ba trong 3 ngày để quyết định cách đáp trả.
Cuộc tấn công trực tiếp đầu tiên của Iran trong bối cảnh áp lực quốc tế gia tăng.
Nhằm ngăn chặn leo thang xung đột ở Trung Đông.
Ngoại trưởng Israel Israel Katz cũng gửi thư tới 30.
Quốc gia yêu cầu các nước này tăng cường các biện pháp trừng phạt chương trình tên lửa của Iran.